Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ban hành quy định không sử dụng túi ni lông và sản phẩm nhựa sử dụng một lần để bảo vệ môi trường.
Đi kèm với quy định này là các giải pháp nhằm thực hiện thành công.
Theo quy định thì từ nay các cơ quan đơn vị trong tỉnh khi tổ chức hội họp sẽ không dùng nước đóng chai nhựa sử dụng một lần.
Thay vào đó là dùng nước đã đun sôi, đựng trong bình thể tích lớn, sử dụng các vật dụng có thể dùng nhiều lần, dễ phân hủy để lấy nước uống.
Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế cũng yêu cầu không sử dụng túi ni lông, khăn lau sử dụng một lần trong hoạt động của các cơ quan công sở.
Sở Tài chính tỉnh được chỉ đạo không thanh quyết toán các khoản chi của các đơn vị nhà nước dùng để mua nước đóng chai nhựa, túi ni lông sử dụng một lần.